Để hỗ trợ các doanh nghiệp kết nối giao thương, xúc tiến thương mại.
Đặc biệt là trong thời kỳ dịch bệnh COVID-19 tác động đến toàn cầu.
Mới đây, Viện Nghiên cứu Tài chính Đầu tư và Hợp tác Thương mại Đông Nam Á.
Đã ra mắt câu lạc bộ doanh nghiệp Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, nhiều doanh nghiệp phải tạm dừng hoạt động.
Chuyển đổi thị trường, thay đổi hình thức kinh doanh.
Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam ra đời sẽ là kênh hỗ trợ đặc biệt.
Để các doanh nghiệp kết nối giao thương, xúc tiến thương mại.
Các doanh nghiệp có thể giao lưu, học hỏi kinh nghiệm quản trị, kết nối kinh doanh.
Cập nhật thường xuyên thông tin về kinh tế trong nước và thế giới.
Ngoài ra, Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam còn phối hợp với các hiệp hội.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao, cung cấp nguyên liệu đầu vào.
Duy trì hoạt động sản xuất, ổn định thị trường.